Dịch COVID-19 đang ảnh hưởng tiêu cực tới tăng trưởng kinh tế nói chung và ngành nông nghiệp nói riêng.
Chính vì vậy, những tháng còn lại của năm 2020, toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Sẽ phải tập trung triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp để đẩy mạnh sản xuất nông lâm thủy sản.
Nhằm bảo đảm an ninh lương thực trong nước và tăng cường xuất khẩu, đạt được mục tiêu cao nhất mà chính phủ giao.
2 tháng đầu năm 2020, cùng chung hoàn cảnh của các ngành kinh tế cả nước chịu tác động mạnh mẽ.
Bởi dịch COVID-19, kim ngạch xuất khẩu của ngành nông nghiệp đạt mức 5,34 tỷ đô la Mỹ, giảm 2,8% so với cùng kỳ năm 2019.
Các ngành hàng đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi dịch bệnh, nhiều đơn hàng đã được ký kết nhưng không xuất khẩu được.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh bị đình trệ đã gây thiệt hại rất lớn.
Các doanh nghiệp ở bên đó họ cũng phải đối phó với dịch, cho nên cái vấn đề lấy hàng chậm hơn.
Rồi vấn đề thanh toán chậm hơn hoặc là cái tình hình tiêu thụ nó cũng giảm đi.
Và một cái vấn đề nữa là cái chi phí vận tải tăng rất là khủng khiếp.
Ví dụ như chi phí một container vào thị trường Trung Quốc là tăng gấp 2 lần. Vào thị trường Mỹ và châu Âu thì nó tăng khoảng 15.
Trước những thách thức đó, đã đòi hỏi các doanh nghiệp cần phải chủ động tìm giải pháp, biến nguy cơ thành thời cơ.
Và một trong những giải pháp được các doanh nghiệp đưa ra đó chính là đẩy mạnh phát triển chế biến sâu.
Để vừa nâng cao giá trị gia tăng cho nông sản, vừa có thể bảo quản nông sản và ứng dụng công nghệ 4.
Trong sản xuất, kinh doanh.
Tuy nhiên, về lâu dài, rất cần có nhiều chính sách được hỗ trợ doanh nghiệp một cách toàn diện từ chính phủ.
Chúng tôi đề nghị là cái miễn cái thuế, miễn cái tiền thuê đất từ giờ cho đến cuối năm.
Bộ Tài chính thì đang dự thảo một cái nghị định trong đấy sẽ giảm hoặc là giãn.
Nhưng mà theo tôi nghĩ là nên miễn hẳn trong cái điều kiện khó khăn như hiện nay.
Thì nên miễn để giảm một cái phần gánh nặng cho các cái doanh nghiệp.
Và đấy cũng là cái cách mà chúng ta nuôi dưỡng doanh nghiệp.
Dự báo thời gian tới, ngành nông nghiệp sẽ phải tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn.
Thách thức từ dịch bệnh, yếu tố cực đoan của thời tiết.
Có thể nói nhiệm vụ của ngành nông nghiệp trong bối cảnh hiện nay là rất nặng nề.
Vì không chỉ khắc phục những khó khăn thách thức.
Mà còn phải bảo đảm tốc độ tăng trưởng 42 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu nông lâm thủy sản trong năm nay.
Phải thúc đẩy sản xuất để chuẩn bị tích cực nhất cùng các yếu tố thị trường với các bộ khác.
Để khi mà dịch này nó giảm xuống, nó trở lại điều kiện bình thường.
Chúng ta phải tận dụng tốt nhất cơ hội phát triển các thị trường.
Để giữ được mục tiêu xuất khẩu nông sản năm nay.
Có như vậy chúng ta mới đảm bảo mục tiêu phát triển, mục tiêu an sinh, mục tiêu bền vững.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề ra những giải pháp để bảo đảm mục tiêu tăng trưởng của ngành.
Trong đó, ngành sẽ đẩy mạnh tái cơ cấu nông nghiệp.
Ưu tiên nghiên cứu ứng dụng công nghệ cao trong bảo quản, chế biến.
Khuyến khích doanh nghiệp đầu tư liên kết với nông dân.